Tháp tùng Tổng thống có đoàn doanh nghiệp rất lớn và trong khuôn khổ chuyến thăm sẽ tổ chức Diễn đàn Kinh tế Việt Nam Séc.
Ông cho biết, Séc là nước duy nhất ở châu Âu công nhận cộng đồng người Việt ở đây là cộng đồng dân tộc thiểu số.
Điều này thể hiện chính phủ, nhân dân Séc đánh giá cao, tôn trọng cộng đồng người Việt.
Một cộng đồng hòa nhập tốt vào nước sở tại và vẫn giữ được bản sắc văn hóa của mình.
Thời gian qua, nhiều người Việt tại Séc đã làm ăn thành công và trở về Việt Nam đầu tư.
Chiều nay mùng 2 tháng.
Tháng 6 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì phiên họp thứ 11.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14. Phiên họp được thực hiện để xem xét những vấn đề sẽ được bổ sung vào chương trình kỳ họp thứ ba.
Quốc hội khóa 14 đang diễn ra.
Tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã cho ý kiến về hai nội dung.
Bao gồm ý kiến về việc phê chuẩn đề nghị bổ nhiệm hai thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao.
Cho ý kiến vào dự án đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Cả hai nội dung này đã được đặt ra trước khi khai mạc kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14.
Tuy nhiên, do cần thêm thời gian chuẩn bị, nhất là về công tác cán bộ.
Nên Ủy ban Thường vụ Quốc hội dành thời gian cho ý kiến tại phiên họp thứ 11 trước khi báo cáo Quốc hội để bổ sung vào chương trình kỳ họp thứ ba.
Thông qua tổ chức rà phá bom mìn Đan Mạch tại Việt Nam, Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam.
Và quỹ AP Moller Sport Foundation Đan Mạch vừa chính thức ký tài trợ cho tỉnh Thừa Thiên Huế 1,2 triệu đô la Mỹ.
Để thực hiện dự án giảm thiểu nguy cơ bom mìn còn sót lại tại Thừa Thiên Huế.
Thừa Thiên Huế là một trong những địa phương chịu tác động rất lớn của ô nhiễm bom mìn, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh.
Theo khảo sát của tổ chức Bomisen và Quỹ Cựu chiến binh Mỹ tại Việt Nam thực hiện.
Từ năm 2004 đến năm 2008, 100% số xã trên địa bàn đều bị ô nhiễm bom mìn.
Với diện tích khoảng 172.406 ha, chiếm 35,4% diện tích toàn tỉnh.
Bản ký kết tài trợ, tổ chức rà phá bom mìn Đan Mạch và Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cùng thiết lập quan hệ hợp tác để xử lý các vật liệu nổ sót lại sau chiến tranh.
Góp phần nâng cao an toàn cho con người và phát triển kinh tế xã hội tại cộng đồng bị ảnh hưởng.
Thông qua chương trình rà phá bom mìn nhân đạo HMA.
Dự án có nguồn tài trợ khoảng 1,2 triệu đô la Mỹ, tương đương 27 tỷ đồng.
Thực hiện trong 2 năm, từ năm 2017 đến năm 2019.
Thời gian chính thức thực hiện dự án sau khi được Văn phòng Chính phủ phê duyệt.
Dự án triển khai tại địa bàn 10 xã thuộc huyện miền núi A Lưới và các khu vực ưu tiên khác.
Theo đề xuất của Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngày 2 tháng 6, lần đầu tiên một hội chợ chuyên biệt về nhà ở đô thị và bất động sản nghỉ dưỡng.
Được tổ chức với mục tiêu là kết nối các doanh nghiệp giới thiệu các sản phẩm bất động sản đến với người dân.
Các doanh nghiệp đầu tư xây dựng, phân phối dịch vụ kinh doanh bất động sản.
Đã mang đến hội chợ triển lãm hàng trăm dự án thuộc nhiều phân khúc.
Từ hạng sang đến bình dân, từ nhà ở tại các đô thị đến các khu nghỉ dưỡng ven biển.
Hội chợ triển lãm bất động sản Việt Nam 2017 tại Hà Nội.
Diễn ra từ ngày 2 tháng 6 đến ngày 4 tháng 6 năm 2017.
Kỷ niệm 92 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2015.
Sáng ngày 2 tháng 6 tại Hải Phòng, Hội Nhà báo thành phố Hải Phòng.
Cụm trưởng Cụm thi đua vùng Duyên Hải và Đồng bằng Bắc Bộ đã tổ chức hội thảo với.
Chủ đề Người làm báo vững nghề và sáng tâm.
Tại hội thảo, các vấn đề được các đại biểu tập trung thảo luận gồm tình trạng nhà báo vi phạm.
Đạo đức nghề nghiệp, nguyên nhân và giải pháp khắc phục, kinh nghiệm tuyển dụng.
Đào tạo người làm báo về kỹ năng nghề nghiệp và nhân cách làm báo.
Rèn luyện đạo đức người làm báo, trách nhiệm của cơ quan báo chí và hội nhà báo địa phương.
Trong việc quản lý, giáo dục đạo đức người làm báo cho các hội viên.
Các đại biểu đều cho rằng người làm báo không chỉ có kỹ năng nghề nghiệp giỏi.
Mà còn cần có cái tâm trong sáng, thực hiện nghiêm mục tiêu, tôn chỉ của cơ quan báo chí.
Mà mình là thành viên học tập và làm theo đạo đức, phong cách làm báo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hội thảo cũng góp phần đề xuất các giải pháp nhằm xây dựng môi trường báo chí lành mạnh.
Để mỗi người làm báo phát huy tác dụng tích cực, thể hiện rõ lương tâm, đạo đức nghề nghiệp.
Trách nhiệm xã hội và nghĩa vụ công dân trong hoạt động báo chí.
Và trong từng sản phẩm báo chí được truyền tải đến công chúng.
Ngày 2 tháng 6 tại Trung tâm Hỗ trợ Thanh niên Công nhân và Lao động trẻ Hải Dương.
Ban Thường vụ Tỉnh đoàn, Hội sinh viên tỉnh Hải Dương tổ chức lễ ra quân.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè, phát động tháng hành động vì môi trường năm 2015.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2017 tập trung vào một số nội dung chính.
Như xây dựng giao thông nông thôn, tập huấn chuyển giao tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Cho 30 đoàn viên nông thôn.
Xây dựng văn minh đô thị, khám chữa bệnh, cấp thuốc miễn phí cho 1.000 người dân.
Xây dựng, nâng cấp nhà cho gia đình chính sách, sân vui chơi cho thiếu nhi.
Gìn giữ trật tự an toàn giao thông, bảo vệ môi trường.
Nhân dịp này, ban tổ chức trao 20 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng.
Cho 20 em học sinh vượt khó học tốt.
Ra mắt tặng quà cho 6 đội thanh niên tình nguyện tập trung chuyên đề.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Sumidenso Việt Nam trao tặng 4 xe chở rác.
Và 20 thùng đựng rác cho đoàn xã Quang Phục, huyện Tứ Kỳ, tổng trị giá 20 triệu.
Nhằm thực hiện tốt công tác bảo vệ môi trường tại địa phương.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, mới đây đội quản lý thị trường số 1.
Chi cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện và bắt giữ số lượng lớn.
Đồ chơi bạo lực trẻ em không rõ nguồn gốc, xuất xứ tại số 9 phố Hàng Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Qua một thời gian theo dõi, tổ công tác thuộc đội quản lý thị trường số một.
Tri cục Quản lý thị trường Hà Nội đã phát hiện địa điểm buôn bán đồ chơi.
Tại số 9 phố Hỏa Mã, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội có nhiều điểm nghi vấn.
Về buôn bán đồ chơi trẻ em mang tính chất bạo lực.
Tới ngày 30 tháng 5, đội quản lý thị trường số 1 đã tiến hành kiểm tra, bắt giữ.
Và thu được trên 600 khẩu súng nhựa cùng 100 kiếm nhựa đồ chơi các loại có chữ tượng hình.
Qua bước đầu khai nhận, chủ lô hàng trên là Trần Thị Nguyệt và đang trú tại địa chỉ cùng tên.
Hiện đội quản lý thị trường số 1 đã lập biên bản thu giữ toàn bộ số hàng.
Và tiếp tục xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua công tác nắm tình hình, tổ công tác liên ngành gồm phòng cảnh sát kinh tế.
Đội quản lý thị trường số 31 phối hợp cùng công an huyện Phú Xuyên vừa phát hiện.
Hơn 1,1 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc lưu trữ tại một kho lạnh.
Ở thôn Bái Đô, xã Tri Thủy, huyện Phú Xuyên.
Kho đông lạnh này do Nguyễn Thị Sen, 49 tuổi, trú tại xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên làm chủ.
Qua công tác nắm bắt tình hình, tổ công tác liên ngành gồm phòng cảnh sát kinh tế.
Đội quản lý thị trường số 31 phối hợp cùng công an huyện Phú Xuyên vừa phát hiện.
Hơn 1,1 tấn sản phẩm động vật không rõ nguồn gốc lưu trữ tại một kho đông lạnh.
thôn Bái Đô, xã Tri Thủy, huyện Phú Xuyên.
Kho đông lạnh này do Nguyễn Thị Sen, 49 tuổi, trú tại xã Minh Tân, huyện Phú Xuyên làm chủ.
Bất ngờ kiểm tra kho đông lạnh này, lực lượng chức năng phát hiện nhiều sản phẩm động vật.
Gồm chân trâu bò đã mốc xanh, bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở không xuất trình được giấy phép kinh doanh.
Không giấy tờ liên quan đến nguồn gốc số hàng và không giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ cơ sở khai nhận số chân châu bò này thu mua ở các lò mổ quanh vùng.
Với giá chỉ khoảng 2.000 đồng một kg.
Sau khi sơ chế chế biến thành món vó bò, chủ cơ sở bán ra với giá hơn 20.000 đồng một kg.
Khi không bán hết, vó bò chín sống đều cho vào kho đông lạnh để bán dần.
Tổ công tác đã lập biên bản thu giữ số hàng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin thế giới, thượng đỉnh EU Trung Quốc.
Thảo luận về chống biến đổi khí hậu.
Liên Hợp Quốc cảnh báo hậu quả nghiêm trọng khi Mỹ rút khỏi Hiệp định Paris.
Hội nghị cấp cao Liên minh châu Âu EU Trung Quốc vừa khai mạc tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Với phiên thảo luận mở màn về vấn đề thương mại và chống biến đổi khí hậu.
Tham dự hội nghị có Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Jean Claude Juncker.
Và Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường đang ở thăm và làm việc tại châu Âu.
Hội nghị càng được dư luận quan tâm bởi nó diễn.
Ra ngay sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump công bố quyết định rút Mỹ khỏi Hiệp định Paris.
Về chống biến đổi khí hậu.
Phát biểu mở màn phiên thảo luận, Chủ tịch Juncker nhấn mạnh đến nhu cầu bức thiết.
Phải xây dựng một nền kinh tế toàn cầu có lượng khí thải carbon thấp.
Ông cho rằng Trung Quốc và EU đang gửi tới thế giới, bao gồm các doanh nghiệp.
Nhà đầu tư và các nhà nghiên cứu ở châu Âu và Trung Quốc.
Một thông điệp rằng không có đường lùi cho Hiệp định Paris.
Trong khi đó, Thủ tướng Lý Khắc Cường cho rằng cả EU và Trung Quốc cần duy trì các quy tắc.
Đặc biệt là những quy tắc đa phương để tránh cho thế giới rơi vào tình trạng hỗn loạn.
Việc Mỹ rút khỏi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu có thể khiến cho nhiệt độ trái đất.
Tăng thêm 0,3 độ C vào cuối thế kỷ này.
Đây là viễn cảnh tồi tệ nhất mà một quan chức thuộc Tổ chức Khí tượng Thế giới.
Của Liên Hợp Quốc dự báo và đưa ra trong ngày hôm nay.
Trong bối cảnh cộng đồng thế giới chỉ trích việc Mỹ quay lưng với thỏa thuận mang.
Lịch sử về chống biến đổi khí hậu này.
Theo ông Dion Terblanche, người đứng đầu cơ quan nghiên cứu khí quyển và môi trường.
Thuộc Tổ chức Khí tượng Thế giới, con số 0,3 độ C chỉ là ước tính.
Bởi cho đến nay chưa có bất cứ dự báo đánh giá nào về những hậu quả đối với môi trường.
Và khí hậu khi Tổng thống Donald Trump quyết định rút Mỹ khỏi Hiệp định Paris.
Ngay sau khi Tổng thống Mỹ công bố quyết định rút nước này khỏi Hiệp định Paris.
Liên Hợp Quốc cho rằng quyết định của ông Trump mang nỗi thất vọng lớn.
Đối với những nỗ lực toàn cầu nhằm giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính.
Và thúc đẩy an ninh toàn cầu.
Mỹ hiện là nước có lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính lớn thứ hai trên thế giới sau Trung Quốc.
Theo Hiệp định Paris được Mỹ ký kết dưới thời cựu Tổng thống Barack Obama.
Mỹ đặt mục tiêu đến năm 2025 cắt giảm 26 đến 28% lượng khí thải gây ô nhiễm so với năm 2005.
Venezuela sẽ tổ chức trưng cầu ý dân về hiến pháp sửa đổi.
Và các cử tri sẽ là người đưa ra quyết định cuối cùng.
Tuyên bố được Tổng thống Venezuela Nicolas.
Maduro đưa ra chỉ ít giờ sau khi chính phủ bị chỉ trích triệu tập quốc hội lập hiến.
Mà không thông qua ý kiến của các cử tri.
Phát biểu trên truyền hình, Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro cho biết.
Hiến pháp sửa đổi tới đây sẽ được thông qua trong một cuộc trưng cầu ý dân.
Tuy nhiên, thời điểm tiến hành vẫn chưa được ấn định.
Hiện phe đối lập chưa đưa ra bất kỳ phản ứng nào.
Tuyên bố mới nhất này được ông Maduro đưa ra sau quyết định triệu tập Quốc hội lập hiến. Seguro como que así lo vivimos y lo vamos a volver
Thông qua bầu cử trong vòng 2 tháng tới, để sau đó cơ quan này tiến hành sửa đổi hiến pháp hiện hành.
Hiến pháp hiện hành được thông qua năm 1999 dưới thời người tiền nhiệm Hugo Chavez.
Quyết định triệu tập Quốc hội lập hiến không thông qua ý kiến cử tri của ông Maduro.
Đã bị Tổng trưởng lý Luisa Ortega chỉ trích.
Phe đối lập chiếm đa số tại Quốc hội cũng phản đối mạnh mẽ quyết định này.
và khiến các cuộc bạo loạn chống chính phủ leo thang căng thẳng suốt 2 tháng qua.
Khiến hơn 60 người thiệt mạng.
Quốc hội Cuba vừa thông qua những văn kiện mang tính định hướng cho quá trình cập nhật.
Mô hình kinh tế xã hội chủ nghĩa của quốc gia này, cũng như xác định vai trò của Đảng Cộng sản Cuba.
Là lực lượng tiên phong dẫn đầu trong quá trình phát triển đất nước.
Tại phiên họp Quốc hội, các đại biểu đã thảo luận những vấn đề chính nổi lên hiện nay tại Cuba.
Như khái niệm mô hình phát triển kinh tế xã hội chủ nghĩa của Cuba.
Văn kiện này đã được thông qua cùng với chủ trương chính sách kinh tế xã hội của Đảng và cách mạng Cuba.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
mười sáu 2021, bao gồm việc tiến hành cập nhật mô hình kinh tế theo đường lối của Chủ tịch Raúl Castro.
Và việc tiếp thu các ý kiến đóng góp đối với kế hoạch phát triển kinh tế xã hội đến năm 2030.
Tầm nhìn quốc gia, các trụ cột và các thành phần chiến lược.
Theo thông báo, ba văn kiện trên có vai trò vạch ra đường lối nhằm cải cách phát triển mô hình kinh tế xã hội của Cuba.
Được đưa ra sau quá trình tham vấn rộng rãi với sự tham gia đóng góp ý kiến của 1,6 triệu đảng viên.
Đoàn viên, đoàn thanh niên Cộng sản Cuba, đại diện các tổ chức quần chúng và nhiều thành phần xã hội.
Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen vừa tham gia đoàn vận động tranh cử của Đảng Nhân dân Campuchia.
Đây là ngày cuối cùng của chiến dịch vận động cho cuộc bầu cử xã phường, dự kiến vào ngày 4 tháng 6 tới.
Đáng chú ý, đây là lần đầu tiên trong 24 năm qua, Thủ tướng Hun Sen trực tiếp tham gia một chiến dịch tranh cử.
Tham gia cuộc tranh cử lần này có 12 đảng, nhưng trong suốt chiến dịch tranh cử.
Nổi lên vẫn là Đảng Nhân dân Campuchia CPP cầm quyền và Đảng Cứu nguy Dân tộc CNRP đối lập.
Trong ngày cuối cùng của chiến dịch tranh cử mùng 2 tháng 6, đảng CPP đã huy động tới 150.000 người.
Tập trung tại khu vực ngoại ô phía đông thủ đô Phnom Penh, trong khi đảng CNRP huy động khoảng 50.000 người.
Ở phía tây thủ đô, từ đó tiến vào trung tâm thành phố, diễu hành trên các tuyến phố để vận động cử tri.
Lần đầu tiên kể từ cuộc bầu cử năm 1998 đến nay, Chủ tịch CPP, Thủ tướng Campuchia Samdech Hun Sen.
Đã tham dự meeting và diễu hành cùng những người ủng hộ. Cuộc bầu cử xã phường lần này diễn ra trong bối cảnh.
Tình hình chính trị ở Campuchia có nhiều biến chuyển, đặc biệt tương quan lực lượng trên chính trường có.
Sự thay đổi đáng kể sau cuộc bầu cử quốc hội năm 2013 khi CPP chỉ nắm giữ 68 ghế trên tổng số
Ghế quốc hội, trong khi CNRP nắm giữ 55 ghế còn lại. Những hình ảnh vừa rồi thì cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.
Dõi. Xin kính chào tạm biệt.